Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mưa lớn trong những ngày gần đây đã gây thiệt hại cho nhiều tỉnh thành ở phía Bắc.
Đáng chú ý là tại tỉnh Lạng Sơn, có thể nói trận mưa to kéo dài trong 3 ngày qua.
Được coi là trận đại hồng thủy.
Nhất là tại các huyện Chi Lăng, Văn Quan, Bắc Sơn.
Mưa lũ đã uy hiếp tính mạng của người dân.
Gây thiệt hại nặng nề về tài sản, kinh tế của các tổ chức và hộ gia đình.
Thưa quý vị, từ nay cho đến ngày 15 tháng 5.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, tập trung vào chiều tối và đêm.
Với lượng mưa từ 150 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
Ở đồng bằng Bắc Bộ, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Về nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 30 cho đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Các địa phương cần phải theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, sạt lở đất.
Thông tin kịp thời, đầy đủ.
Đến chính quyền các cấp và người dân biết để chủ động phòng tránh.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ở ven sông, suối, khu vực trũng thấp.
Để chủ động tổ chức di tản, sơ tán người dân khi xảy ra tình huống.
Sẵn sàng lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông và chủ động khắc phục sự cố.
Đảm bảo giao thông xuyên suốt trên các trục giao thông chính.
Triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng.
Khu vực đô thị, vùng trũng thấp.
Chuyển sang thời tiết ở khu vực Trung Bộ.
Khu vực này trong ngày mai chỉ có mưa rào và rông ở vài nơi.
Nhiệt độ ban ngày khá cao, trưa chiều đạt mức là 32 cho đến 35 độ.
Vùng núi phía Tây ở phía Bắc Trung Bộ sẽ có nắng nóng nhẹ.
Ở trên biển khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rông vài nơi, gió Tây Nam ở mức trung bình.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 32 độ.
Và 25 ba mươi ba độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông.
Ngày còn nắng gián đoạn, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.